Đã huy động tối đa cán bộ chiến sĩ, phương tiện, triển khai các phương án nhằm phục vụ nhân dân và bà con giáo dân đón Giáng sinh trong không khí an lành và hạnh phúc. Dịp lễ Noel năm nay rơi vào những ngày nghỉ cuối tuần đã thu hút một lượng lớn đồng bào Công giáo.
Người dân và du khách đến tham gia các hoạt động vui chơi tại khu vực nhà thờ Đức Bà.
Nằm ở trung tâm quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân, Công an thành phố đã triển khai kế hoạch an ninh toàn diện.
Từ trước, trong và sau lễ Giáng sinh.
Sự hiện diện của các chiến sĩ công an không chỉ mang lại cảm giác an toàn.
Mà còn tạo điều kiện thuận lợi cho mọi người dân tham gia các hoạt động lễ hội.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự các ngày lễ Noel, Tết Dương lịch và Tết âm lịch.
cổ truyền tết giáp thình hai nghìn hai mươi bốn trên địa bàn quận một
Trong đó tập trung các địa bàn trọng điểm là khu vực nhà thờ Đức Bà, phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Là nơi tập trung đông người dân đến vui chơi và giải trí.
Với tình hình các lưu lượng người dân đến trên địa bàn quận 1 rất là đông.
Vào đến ngày cuối tuần thì lực lượng cảnh sát giao thông là được sự chỉ đạo là tăng cường 100% quân số.
Là ra các ngõ mặt đường.
Để mà tăng cường điều tiết giao thông và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thông suốt cho người dân vui chơi giải trí vào các ngày cuối tuần.
Thường mấy ngày Noel này là người dân đi chơi rất là đông.
Mà thường là hay có xảy ra vụ cướp giật.
Nhờ có mấy anh công an ở đây, mấy ảnh hỗ trợ này, bảo vệ tuần tra này nọ.
Là mấy chuyện đó bây giờ rất là hiếm.
Đảm bảo an ninh và trật tự trong dịp lễ Giáng sinh là một trong những hoạt động quan trọng.
Trong chiến dịch cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm do.
Thành phố Hồ Chí Minh triển khai.
Với tinh thần không để bị động bất ngờ và chiến lược lấy chủ động phòng ngừa từ sớm.
Từ xa, từ cơ sở, Công an thành phố tập trung thực hiện các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các địa bàn quan trọng, đặc biệt là ở cấp cơ sở.
Coi mỗi địa phương là một pháo đài phòng chống tội phạm.
Với sự tích cực này của công an thành phố và sự hỗ trợ từ cộng đồng.
Một mùa Giáng sinh sẽ yên bình, mở đầu cho một năm mới an lành sắp đến.